Kính chào quý vị và các bạn.
Do tiếp tục nằm trong phạm vi ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên dự báo vào ngày mai.
Thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến có mưa vài nơi.
Sáng sớm có nơi có sương mù, đêm và sáng trời rét, ban ngày có nắng.
Nên nhiệt độ có thể tăng lên mức là 22 hai mươi năm độ.
Nhận định trong 2 ngày sau đó, khối không khí lạnh được tăng cường.
Nên khoảng từ đêm ngày mùng 5 sang đến ngày mùng 6.
Mưa rông xuất hiện trên toàn khu vực và nền nhiệt độ tiếp tục giảm nhẹ 1 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ duy trì thời tiết ít mưa, đêm và sáng trời rét.
Ban ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ ở mức là 22 hai mươi năm độ, trời lạnh.
Sang đến ngày mùng 6 và ngày mùng 7 sẽ xuất hiện mưa rông và nhiệt độ giảm nhẹ.
Về mức là 22 hai mươi bốn độ vào lúc trưa chiều.
Tại Trung Bộ, trong những ngày tới, khi nhiễu động trong đới gió đông hoạt động yếu dần.
Thì mưa rông trên khu vực cũng có xu hướng giảm.
Cụ thể là ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến có mưa vài nơi, phía Bắc đêm và sáng trời rét, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng 23 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày mai, mưa rông chỉ còn xuất hiện ở diện vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 26 đến 29 độ.
Từ khoảng ngày mùng 6, do ảnh hưởng dồn xuống của khối không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực cũng gia tăng hơn với diện giải rác và nhiệt độ giảm khoảng 1.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 27 ba mươi độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới có mưa rông vài nơi.
Riêng khoảng chiều tối và tối ngày mùng 6, mưa rông có xu hướng tăng hơn với diện giải rác.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.